các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Viễn Dương, Vinasin. Giang Kim Đạt sinh năm 1977, quê quán huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Nguyên quyền trưởng phòng kinh doanh của Vinasin Life, là đối tượng chính trong vụ án đặc biệt nghiêm trọng nêu trên.
Vụ án này được Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an khởi tố ngày 23 tháng 8 năm 2010.
Trước khi khởi tố vụ án, Giang Kim Đạt đã bỏ trốn ra nước ngoài.
Ngay sau đó, cơ quan an ninh điều tra đã phát lệnh truy nã đặc biệt.
Bộ Công an đã chỉ đạo các lực lượng chức năng phối hợp với Interpol.
Và cơ quan thực thi pháp luật các nước liên quan để truy bắt nhưng chưa có kết quả.
Dưới sự chỉ đạo trực tiếp của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an, cùng với sự quyết tâm.
Mưu trí, dũng cảm, vượt qua khó khăn gian khổ, kiên trì tổ chức xác minh, truy tìm.
Cả trong và ngoài nước của cán bộ chiến sĩ các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Đến ngày 7 tháng 7 năm 2015 đã bắt được Giang Kim Đạt.
Kết quả điều tra, bước đầu đối tượng đã khai nhận về hành vi phạm tội tham ô.
Chiếm đoạt số tiền lên tới gần 19 triệu đô la Mỹ.
Đồng chí Bộ trưởng yêu cầu cơ quan an ninh điều tra khẩn trương điều tra.
Mở rộng vụ án, sớm đưa đối tượng ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Chiến công đặc biệt xuất sắc nêu trên của các lực lượng tham gia chuyên án.
Đã góp phần vào thành tích chung của toàn lực lượng công an nhân dân.
Thiết thực chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Và 10 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nhân dịp này, đồng chí Bộ trưởng đã quyết định thưởng nóng.
cho mỗi đơn vị tham gia chuyên án mười triệu đồng